Mỗi xã phường, cơ quan là một pháo đài, mỗi người dân là một chiến sĩ trong phòng chống dịch.
Trong lịch sử phát triển, đất nước ta trải qua nhiều giai đoạn khó khăn, thách thức.
Và lần này, trong cuộc chiến với một đại dịch chưa có trong tiền lệ.
Đất nước ta đang phải đối mặt với một trận chiến đầy cam go.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự vào cuộc của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Đang từng bước kiểm soát tình hình dịch nhờ có sức mạnh to lớn của khối đại đoàn kết dân tộc.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự tham gia tích cực chủ động của mỗi người dân.
Lịch sử dân tộc Việt Nam đã trải qua nhiều giai đoạn khó khăn.
Tuy nhiên, càng khó khăn thì người dân càng đoàn kết để vượt qua.
Trong cuộc chiến chống dịch Covid-19 lần này cũng vậy.
Người dân luôn có niềm tin chúng ta sẽ chiến thắng dịch bệnh.
Bác Hồ từng nói, dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong.
Với phương châm luôn lấy nhân dân làm gốc, Việt Nam luôn biết phát huy sức mạnh đoàn kết toàn dân.
Để giành chiến thắng trong những cuộc chiến khốc liệt nhất.
Trong cuộc chiến chống Covid-19, người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể của hoạt động phòng chống dịch.
Để mọi dịch vụ y tế, xã hội hướng tới nhân dân và vì lợi ích của nhân dân.
Mỗi xã phường thị trấn phải là một.
Pháo đài chống dịch, sự tham gia, chấp hành, tuân thủ quy định của người dân.
Đóng vai trò quyết định thành công trong phòng chống dịch.
Đây là trách nhiệm, là nghĩa vụ và quyền lợi của mỗi người dân.
Để bảo vệ sức khỏe cho chính mình, gia đình mình và cộng đồng.
Mỗi pháo đài có vững chắc hay không là do sự chỉ đạo vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Huy động mọi lực lượng và sự tham gia chủ động của mỗi người dân.
Xã phường pháo đài là nơi dân ở, nơi người dân sinh sống, làm việc.
Và nơi người dân cần được tiếp cận với dịch.
Vụ xã hội và y tế, mỗi pháo đài cần triển khai quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch, thực hiện tốt 5T.
Tuân thủ nghiêm 5K, thực hiện nghiêm giãn cách xã hội, ai ở đâu ở đó.
Cách ly người với người, nhà với nhà, xã với xã.
Thực hiện nghiêm 5K khi phải ra khỏi nhà.
Đây là giải pháp quan trọng để chặn đứng mọi nguồn lây của Covid-19.
Giảm thiểu tối đa tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng.
Chuẩn bị cơ sở cách ly trong trường hợp cần thiết.
Tôi ở nhà.
Chúng tôi ở yên trong nhà cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Tôi luôn ở nhà khi không có việc cần thiết phải ra ngoài.
Vì đó cũng là cách để chúng ta có thể đẩy lùi đại dịch Covid-19.
Chúng tôi ở yên trong nhà cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Tôi ở nhà.
Thực phẩm đủ tại nhà. Cung cấp cơ bản lương thực, thực phẩm.
nhu yếu phẩm để người dân an tâm ở nhà.
Đảm bảo an sinh xã hội tại nhà.
Đặc biệt quan tâm tới gia đình có người nhiễm.
Người có hoàn cảnh khó khăn, nhóm dễ bị tổn thương.
Mỗi pháo đài khi thực hiện phong tỏa.
Phải có kế hoạch và các biện pháp đảm bảo đủ lương thực.
thực phẩm cho người dân, không để dân đói, dân đứt bữa.
Pháo đài kết hợp chặt chẽ với các lực lượng.
Để đảm bảo an sinh xã hội cho người dân ngay tại nơi sinh sống.
Khi người dân không ra khỏi nhà sẽ giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm.
Thầy và thuốc tại gia.
Bảo đảm mọi người dân được chăm sóc y tế.
Tổ chức trạm y tế lưu động tại các xã phường, tổ chức tổ chăm sóc Covid dựa vào cộng đồng.
Mỗi xã phường có thể tổ chức nhiều tổ y tế lưu động khác nhau.
Theo quyết định 4042 trên QĐ BIT.
Ban hành hướng dẫn tạm thời mô hình trạm y tế lưu động.
Trong bối cảnh dịch Covid-19.
Để người dân được tiếp cận dịch vụ y tế.
Để tổ chức quản lý, chăm sóc người nhiễm tại các địa phương.
Áp dụng cách ly, điều trị F0 tại nhà.
Sơ cấp cứu ban đầu và phát thuốc điều trị bệnh mãn tính cho nhân dân.
Covid tất cả.
Thực hiện xét nghiệm toàn bộ người dân.
Đặc biệt là tại các địa bàn có nguy cơ rất cao.
hoặc nguy cơ cao, vùng đỏ, vùng cam.
Để sàng lọc, phát hiện sớm người nhiễm.
Hạn chế lây lan ra cộng đồng.
Và tổ chức chăm sóc người nhiễm phù hợp.
Hướng dẫn người dân tự xét nghiệm.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Hoặc đội ngũ tình nguyện.
Thực hiện gộp mẫu theo hộ gia đình.
Tại các khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Cần lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân.
Ít nhất 3 lần, từ 2 đến 3 ngày một lần.
Tại các khu vực có nguy cơ.
Và các khu vực khác.
Lấy mẫu xét nghiệm tại nhà ở, hộ gia đình.
Cho toàn bộ người dân ít nhất một lần. Năm.
Đến 7 ngày một lần.
Tiếp tục xét nghiệm tầm soát 100.
Với các trường hợp có biểu hiện.
Ho, sốt, khó thở, viêm đường hô hấp.
Đến cơ sở khám chữa bệnh.
Và tại cộng đồng.
Thực hiện xét nghiệm 3 ngày một lần.
Đối với nhân viên, người lao động.
Là các trường hợp có nguy cơ cao.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh, khu công nghiệp.
Người trực tiếp cung cấp dịch vụ thiết yếu.
Tiêm chủng tại phường xã.
Tiêm vaccine phòng Covid-19.
Ngay ở xã phường.
Tại trạm y tế hoặc điểm tiêm lưu động.
Bố trí nhiều điểm tiêm cố định và lưu động.
Tại các trạm y tế, trạm y tế lưu động.
Các địa điểm gần dân nhất.
Để người dân trong các nhóm đối tượng tiêm chủng.
Được tiêm vaccine phòng Covid-19 sớm nhất.
Tiêm chủng tại nhà.
Đối với người dân không thể di chuyển.
Để mọi người dân đều được tiếp cận được vaccine phòng Covid-19. Tuân thủ nghiêm 5K. Thực phẩm đủ tại nhà. Thầy và thuốc tại gia. Test Covid tất cả. Tiêm chủng ngay phường xã. Thực hiện tốt 5T.
Cuộc chiến chống Covid-19.
Vẫn đang còn nhiều khó khăn, thử thách.
Hàng trăm ngàn người thuộc lực lượng tuyến đầu.
Vẫn đang gồng mình xuyên ngày đêm.

Làm việc nhiều ngày ròng trong tâm dịch.
Chưa được trở về với gia đình.
Để chiến thắng dịch Covid-19.
Cần sự vào cuộc, chung sức, đồng lòng.
Của mỗi người dân.
Chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.